Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin chúng tôi mới nhận được vào tối ngày hôm qua ngày 10 tháng 7.
Cục Trinh sát của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tỉnh thành phía Nam.
Đã bắt giữ hai nghi can liên quan đến vụ thảm sát làm 6 người tử vong trong gia đình ông Lê Văn Mỹ, 48 tuổi, trú tại huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Hai nghi can bị bắt là Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến cùng 24 tuổi.
Sau khi bắt giữ, cơ quan điều tra đã khai thác nóng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Qua điều tra ban đầu, Dương thừa nhận mình là kẻ trực tiếp giết hại cả gia đình ông Mỹ, còn Tiến là người giúp sức.
Nguyên nhân ban đầu theo lời khai của Dương là do mâu thuẫn về mặt tình cảm với Lê Thị Ánh Linh, 22 tuổi, là con gái của vợ chồng ông Mỹ.
Sau khi bị bắt, công an đã tiến hành khám xét nơi ở của nghi can Tiến là ở khu nhà trọ gần cầu Nhung, xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Công an có thu giữ một vài vali mà Tiến.
Giấu dưới bờ sông Sài Gòn gần đó. Hiện các điều tra viên vẫn đang tiếp tục lấy lời khai của hai nghi can này.
Và trong sáng ngày hôm nay, trong không khí tang thương, 6 nạn nhân xấu số trong vụ thảm sát tại Bình Phước đã được gia đình đưa về nơi an nghỉ cuối cùng.
Nhiều người có mặt từ sáng sớm tiễn đưa họ về nơi an.